Vào thời điểm này, nước vừa rút, lực lượng chức năng cùng với chính quyền các địa phương.
Khẩn trương giúp dân khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định cuộc sống sau những ngày mưa lớn kéo dài.
Tại Quảng Nam, mưa đã giảm đáng kể, mực nước các sông suối đã xuống thấp, tranh thủ trời tạnh ráo.
Chính quyền địa phương đang khẩn trương khắc phục các tuyến giao thông hư hỏng nặng.
Mặt khác, từng xã, huyện khảo sát, đánh giá các khu dân cư trong khu vực.
có nguy cơ sạt lở để di rời người dân đến nơi an toàn.
Đến thời điểm này, quốc lộ 40B và các tuyến giao thông huyết mạch trên địa bàn hai huyện Nam Trà My.
Và Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam đã được thông tuyến, đảm bảo người và phương tiện qua lại an toàn.
Tại tỉnh Phú Yên, với 25 máy đào, 15 xe lu nền đường, 40 xe ô tô tải cùng với 180 công nhân.
Được huy động tham gia 21 đội thi công, cơ động xuyên suốt ngày đêm, 10 vị trí sạt lở.
Hư hỏng nghiêm trọng trên các tuyến giao thông tỉnh lộ và quốc lộ 25, quốc lộ 29.
Quốc lộ 19C đã được khắc phục ổn định, đảm bảo giao thông thông suốt an toàn.
Đồng thời lắp đặt bổ sung hơn 100 biển báo.
Sau mưa lũ, nhiều tuyến giao thông ở huyện miền núi An Lão, tỉnh Bình Định bị sạt lở nghiêm trọng.
Chia cắt giao thông, các địa phương huy động bộ đội, công an, thanh niên xung kích, dân quân tự vệ.
Tranh thủ nước lũ rút đến đâu, khắc phục ngay đến đó. Các tuyến đê, kè, kênh mương, giao thông bị sạt lở.
Và lũ quét nghiêm trọng trong những ngày vừa qua khiến hàng chục nhà dân ở huyện vùng cao Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi.
Có nguy cơ bị xóa sổ. Nhiều điểm sạt lở khác cũng gây hư hỏng đường, cô lập các khu dân cư.
Đợt mưa lũ quét vào những ngày vừa qua đã gây sạt lở đất, cuốn đi nhiều cây cối, đất sản xuất.
Sói sâu vào sát nhà dân tại khu vực xóm Nước Loan, thôn Xà Râu, xã Ba Nam, huyện Ba Tơ.
Trong đó có hàng chục nhà dân bị đe dọa và nguy cơ xóa sổ nếu thời tiết tiếp tục diễn biến phức tạp.
Chính quyền địa phương đã khẩn trương di rời các hộ dân này đến nơi an toàn. Không dám ngủ ban đêm ban ngày không dám ở.
Tại xã Ba Nam, huyện Ba Tơ, mưa lớn mấy ngày qua đã gây sạt lở mới hơn 10 điểm.
Hơn 1 km đường liên thôn bị hư hỏng nặng.
Các phương tiện không thể lưu thông, gần 80 hộ dân với gần 300 nhân khẩu có nguy cơ bị cô lập.
Tình trạng sạt lở cũng khiến nhiều nhà dân, trường học có nguy cơ bị vùi lấp. Ảnh hưởng trực tiếp là có hai điểm.